Đóng chân trên địa bàn có độ cao 1.800 m so với mực nước biển, địa hình phức tạp, điều kiện cơ sở vật chất còn nhiều khó khăn.
Nhưng với phong trào thi đua quyết thắng, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Rào San đã vượt qua khó khăn, xây dựng đơn vị chính quy.
Xanh sạch đẹp, bảo vệ vững chắc chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Phong trào thi đua quyết thắng được quán triệt thực hiện sâu rộng trong toàn thể cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Rào San.
100 cán bộ chiến sĩ nắm vững mục đích, ý nghĩa của đợt thi đua quyết thắng, không ngừng nâng cao ý thức trách nhiệm trong huấn luyện.
Xây dựng đơn vị cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, sẵn sàng chiến đấu bảo vệ Tổ quốc, bảo đảm an ninh biên giới.
Với khẩu hiệu và phương châm hành động đoàn kết, sáng tạo, kỷ luật, quyết thắng.
Đơn vị cũng đã tổ chức thực hiện tốt các nội dung ở trong phong trào thi đua quyết thắng.
Năm 2016 và đạt được một số kết quả nổi bật, cụ thể là 100% cán bộ chiến sĩ an tâm tư tưởng.
Chấp hành tốt kỷ luật pháp luật, nhận và hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Anh em chủ động, nhiệt tình, sáng tạo, linh hoạt trong tổ chức thực hiện các nhiệm vụ.
Đơn vị cũng đã tổ chức phối hợp tốt với chính quyền, cấp ủy chính quyền các địa phương.
Trong tổ chức triển khai thực hiện chỉ thị 01 của Thủ tướng Chính phủ về phát động phong trào toàn dân.
Tham gia tự quản an ninh trật tự thôn bản, tự quản đường biên, mốc quốc giới.
Cấp ủy ban chỉ huy đồn luôn chú trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Nâng cao nhận thức về mọi mặt cho cán bộ chiến sĩ gắn với xây dựng nền nếp chính quy với rèn luyện kỷ luật.
Và chấp hành nghiêm điều lệnh, xây dựng ý thức tự giác, tự quản, tự rèn.
Duy trì nền nếp của các chế độ trong ngày, trong tuần.
Bên cạnh đó, đồn cũng đã gắn việc xây dựng đơn vị vững mạnh chính quy với xây dựng tri bộ trong sạch vững mạnh.
Củng cố các tổ, đội công tác. Đơn vị thường xuyên duy trì nghiêm các chế độ trực ban, trực chỉ huy, trực chiến.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện, vật chất phục vụ cho nhiệm vụ thường xuyên và các tình huống đột xuất. Bản thân.
Mang trên vai người lính, mang trên vai quân hàm xanh, cũng như thực hiện các nhiệm vụ của đơn vị, của truyền thống bộ đội biên phòng, bản thân tôi luôn ra sức cố lực, nỗ lực phấn đấu, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Cũng như mang niềm tin đến các bản làng để xây dựng đơn vị cũng như quê hương ngày càng giàu đẹp.
Từ một đơn vị còn nhiều thiếu thốn về cơ sở vật chất, phong trào thi đua quyết thắng đã khơi dậy sức mạnh.
Tính sáng tạo trong cán bộ chiến sĩ.
Nhờ đó nhiều công trình được xây dựng tu bổ tạo cảnh quan môi trường ở đơn vị xanh sạch đẹp.
Nơi làm việc, khu ăn ở, sinh hoạt của cán bộ.
Chiến sĩ được đầu tư xây dựng khang trang, chính quy, nền nếp, ngăn nắp.
Cùng với việc giúp các xã khó khăn vùng biên củng cố tri bộ bản yếu kém.
Vươn lên và giúp đỡ nhân dân các dân tộc vùng biên giới ổn định cuộc sống, tăng gia sản xuất.
Đồn biên phòng Giao San, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đã tạo nên hình ảnh đẹp về truyền thống anh bộ đội Cụ Hồ.